Tối ngày 15 tháng 3 năm 2020, Bộ Y tế nhận được thông tin của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Về kết quả xét nghiệm của hai bệnh nhân mắc bệnh COVID-19, cụ thể như sau.
Ca bệnh số 55, BN55, bệnh nhân nam, 35 tuổi, quốc tịch Đức. Bệnh nhân là hành khách trên chuyến bay VN0018.
Từ Pháp về Nội Bài, sáng ngày 14 tháng 3 năm 2000.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội đã tổ chức sàng lọc, lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Bệnh nhân và những người tiếp xúc gần đã được đưa đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, cơ sở Đông Anh.
Và mẫu bệnh phẩm được gửi sang Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Hiện tại, bệnh nhân đang được cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh, tình trạng sức khỏe ổn định.
Ca bệnh số 56, BN56, bệnh nhân nam, 30 tuổi, quốc tịch Anh.
Bệnh nhân là hành khách trên chuyến bay từ Anh về Nội Bài lúc 5 giờ 30 sáng ngày 9 tháng 3 năm 2000.
Sau khi nhập cảnh vào Hà Nội, bệnh nhân gặp thêm hai người bạn nữa cũng nhập cảnh vào Hà Nội.
Nhưng khác chuyến bay để đi du lịch cùng nhau.
Cả hai đều là nữ, quốc tịch Anh, một người 28 tuổi và một người 24 tuổi.
Bệnh nhân đăng ký ở khách sạn Hà Nội Parasite Center Hotel, địa chỉ 22 Hàng Vôi, Hoàn Kiếm, một đêm, đến mùng 10 tháng 3 thì trả phòng.
từ ngày mười tháng ba đến mười ba tháng ba
3 đến 13 tháng 3, khách đi du lịch tại Sapa, trong đó có lưu trú ở khách sạn Mountain River Homestay Sapa.
Địa chỉ ở Tả Van, Sapa. Sau đó bệnh nhân quay trở lại Hà Nội và lưu trú tại khách sạn Oriental Shooter, địa chỉ 58 Hàng Đào, Hoàn Kiếm từ ngày 13 tháng 3 đến nay.
Sau khi bệnh nhân đến khách sạn lưu trú, Ủy ban nhân dân phường Hàng Đào đã nắm bắt được thông tin và công bố quyết định cách ly đối với bệnh nhân này.